Ngày 1 tháng 4, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội C06 Bộ Công an cho biết, luật căn cước chính thức có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 7 và sẽ chính thức đổi tên thẻ căn cước công dân thành thẻ căn cước.
Bên cạnh đó, chứng minh nhân dân còn thời hạn sử dụng thì được sử dụng đến ngày 31 tháng 12 năm 2024, tức từ ngày 1 tháng 1 năm 2025, chứng minh nhân dân sẽ bị khai tử.
Tuy nhiên, thẻ căn cước công dân đã được cấp trước ngày 1 tháng 7 năm 2024 vẫn có giá trị sử dụng đến hết thời hạn được ghi trong thẻ.
Công dân khi có nhu cầu được cấp đổi sang thẻ căn cước.
Thẻ căn cước công dân, chứng minh nhân dân hết hạn sử dụng từ ngày 15 tháng 1 năm 2024 đến trước ngày 30 tháng 6 năm 2024, tiếp tục có giá trị sử dụng đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2024.
Đồng thời, các loại giấy tờ có giá trị pháp lý đã phát hành có sử dụng thông tin từ chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân.
Vẫn giữ nguyên giá trị sử dụng.
Luật căn cước mới cũng mở rộng đối tượng được cấp thẻ căn cước, gồm công dân Việt Nam dưới 14 tuổi và công dân Việt Nam không đủ điều kiện đăng ký thường trú.
Đăng ký tạm trú nếu được cập nhật thông tin nơi ở hiện tại vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Người dưới 6 tuổi cũng sẽ được cấp thẻ căn cước từ mùng 1 tháng 7 nhưng không thu nhận thông tin nhân dạng và sinh trắc học.
Theo cục C06, thẻ căn cước mới đã bỏ thông tin quê quán, nơi thường trú, vân tay, đặc điểm nhận dạng và thay bằng thông tin nơi đăng ký khai sinh và nơi cư trú.
Tuy nhiên, thẻ căn cước sẽ thu nhận thông tin sinh trắc học mống mắt đối với công dân từ đủ 6 tuổi trở lên khi thực hiện thủ tục cấp thẻ căn cước.
Thông tin sinh trắc học với ADN và giọng nói sẽ được thu thập khi người dân tự nguyện cung cấp.
Ngoài ra, thẻ căn cước mới sẽ được tích hợp thông tin thẻ bảo hiểm y tế, sổ bảo hiểm xã hội, giấy phép lái xe, giấy khai sinh, giấy chứng nhận kết hôn hoặc giấy tờ khác do Thủ tướng Chính phủ quyết định.
Cục C06 cho biết, việc sử dụng thông tin được tích hợp vào thẻ căn cước có giá trị tương đương như việc cung cấp thông tin hoặc sử dụng giấy tờ có chứa thông tin đó trong việc thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công, các giao dịch và hoạt động khác.
Điều 3, điều 30 Luật Căn cước quy định, bổ sung quy định cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt Nam chưa xác định được quốc tịch. Cụ thể, giấy chứng nhận căn cước là giấy tờ tùy thân chứa đựng thông tin về căn cước của người gốc Việt Nam chưa xác định được quốc tịch đang sinh sống tại Việt Nam từ 6 tháng trở lên. Giấy chứng nhận căn cước có giá trị chứng minh về căn cước để thực hiện các giao dịch, thực hiện quyền và lợi ích hợp pháp trên lãnh thổ Việt Nam.
Ngoài ra, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội C06 Bộ Công an cung cấp thông tin cho báo chí về 10 điểm mới của Luật Căn cước số 26/2023 QH15 có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7 năm 2024. Cụ thể các nội dung như sau.
Thứ nhất, theo luật căn cước, căn cước công dân đổi tên thành thẻ căn cước, điều 3. Thứ hai, giá trị sử dụng của thẻ căn cước công dân, chứng minh nhân dân đã được cấp, điều 46. Thẻ căn cước công dân đã được cấp trước ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Vẫn có giá trị sử dụng đến hết thời hạn được ghi trong thẻ. Công dân khi có nhu cầu thì được cấp đổi sang thẻ căn cước. Thẻ căn cước công dân, chứng minh nhân dân hết hạn sử dụng từ ngày 15 tháng 1 năm 2024 đến trước ngày 30 tháng 6 năm 2024 thì tiếp tục có giá trị sử dụng đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2024.
Các loại giấy tờ có giá trị pháp lý đã phát hành có sử dụng thông tin từ chứng minh nhân dân, thẻ căn cước công dân vẫn giữ nguyên giá trị sử dụng.
Thứ ba, chứng minh nhân dân có thời hạn sử dụng thì được sử dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2025.
Thứ tư, bỏ thông tin quê quán và vân tay trên thẻ căn cước, điều 18. Thẻ căn cước mới đã bỏ thông tin quê quán, nơi thường trú, vân tay, đặc điểm nhận dạng, thay vào bằng thông tin nơi đăng ký khai sinh và nơi cư trú.
Thứ năm, mở rộng đối tượng được cấp thẻ căn cước, điều 18 và điều 19, công dân Việt Nam dưới 14 tuổi cấp thẻ căn cước theo nhu cầu, công dân Việt Nam không đủ điều kiện đăng ký thường trú, đăng ký tạm trú nếu được cập nhật thông tin nơi ở hiện tại vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thứ sáu, cấp thẻ căn cước cho người dưới 6 tuổi, điều 23. Người đại diện hợp pháp thực hiện thủ tục cấp thẻ căn cước cho người dưới 6 tuổi thông qua cổng dịch vụ công hoặc ứng dụng định danh quốc gia, không thu nhận thông tin nhân dạng và sinh trắc học đối với người dưới 6 tuổi.
Thứ bảy, bổ sung quy định cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt Nam chưa xác định được quốc tịch, điều 3 và điều 30. Giấy chứng nhận căn cước là giấy tờ tùy thân, chứa đựng thông tin về căn cước của người gốc Việt Nam chưa xác định được quốc tịch đang sinh sống tại Việt Nam từ 6 tháng trở lên.
Giấy chứng nhận căn cước có giá trị chứng minh về căn cước để thực hiện các giao dịch, thực hiện quyền lợi ích hợp pháp trên lãnh thổ Việt Nam.
Thứ tám, bổ sung quy định cấp căn cước điện tử, điều 31 và điều 33, mỗi công dân Việt Nam được cấp một căn cước điện tử. Căn cước điện tử của công dân được cơ quan quản lý căn cước Bộ Công an tạo lập ngay sau khi công dân hoàn thành thủ tục cấp tài khoản định danh điện tử mức độ 2 VNeID.
Căn cước điện tử sử dụng để thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công, các giao dịch và hoạt động khác theo nhu cầu của công dân.
Thứ 9, bổ sung quy định thu thập thông tin sinh trắc học, điều 16 và điều 23, thu nhận thông tin sinh trắc học mống mắt đối với công dân từ đủ 6 tuổi trở lên khi thực hiện thủ tục cấp thẻ căn cước. Thông tin sinh trắc học về ADN và giọng nói được thu thập khi người dân tự nguyện.
Thứ 10, theo điều 22 của Luật Căn cước, thông tin tích hợp vào thẻ căn cước gồm thông tin thẻ bảo hiểm y tế, sổ bảo hiểm xã hội, giấy phép lái xe, giấy khai sinh, giấy chứng nhận kết hôn hoặc giấy tờ khác do Thủ tướng Chính phủ quyết định.
Người dân đề nghị tích hợp thông tin vào thẻ căn cước khi có nhu cầu hoặc khi thực hiện việc cấp thẻ căn cước. Việc sử dụng thông tin được tích hợp vào thẻ căn cước có giá trị tương đương như việc cung cấp thông tin hoặc sử dụng giấy tờ có chứa thông tin đó trong thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công, các giao dịch và hoạt động khác.
Theo quy định tại Luật Căn cước, căn cước điện tử là căn cước của công dân Việt Nam được thể hiện thông qua tài khoản định danh điện tử do hệ thống định danh và xác thực điện tử tạo lập. Mỗi công dân Việt Nam được cấp một căn cước điện tử. Căn cước điện tử có giá trị chứng minh về căn cước và thông tin khác đã được tích hợp vào căn cước điện tử để thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công, các giao dịch và hoạt động khác theo nhu cầu của công dân.
Dự thảo do Bộ Công an soạn thảo nêu rõ, căn cước điện tử của công dân được cơ quan quản lý căn cước tạo lập ngay sau khi công dân hoàn thành thủ tục cấp tài khoản định danh điện tử mức độ 2. Việc sử dụng căn cước điện tử thông qua truy cập vào tài khoản định danh điện tử mức độ 2 của công dân có giá trị tương đương như việc sử dụng thẻ căn cước trong thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công, các giao dịch và hoạt động khác.

Bộ Công an quy định đối với 4 trường hợp đầu, hệ thống định danh và xác thực điện tử tự động sẽ ghi nhận kiểm tra, xác thực và khóa căn cước điện tử.
Việc ghi nhận được thực hiện thông qua việc công dân khai báo trên ứng dụng định danh quốc gia hoặc việc cập nhật thông tin vào hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Cơ quan tiến hành tố tụng hoặc cơ quan khác có thẩm quyền gửi văn bản đề nghị khóa căn cước điện tử đến công an cấp xã hoặc cơ quan quản lý căn cước công an cấp tỉnh, công an cấp huyện nơi gần nhất để tiếp nhận xử lý.
Trong một ngày kể từ ngày nhận được đề nghị khóa căn cước điện tử, nơi tiếp nhận phải chuyển đề nghị đến thủ trưởng cơ quan quản lý căn cước Bộ Công an.
Trong thời hạn 2 ngày kể từ ngày nhận được đề xuất, Thủ trưởng Cơ quan Quản lý Căn cước Bộ Công an xem xét phê duyệt, thông báo tới cơ quan đề nghị khóa căn cước điện tử và công dân.
Giống với việc khóa, Luật căn cước quy định 4 trường hợp mở khóa căn cước điện tử, gồm khi người được cấp căn cước điện tử yêu cầu mở khóa, đã khắc phục những vi phạm thỏa thuận sử dụng ứng dụng định danh quốc gia, được trả lại thẻ căn cước, hoặc khi cơ quan tiến hành tố tụng, cơ quan khác có thẩm quyền yêu cầu mở khóa. Chi tiết về trình tự thủ tục mở khóa dự thảo do Bộ Công an xây dựng nêu rõ. Hệ thống định danh và xác thực điện tử tự động rà soát, kiểm tra và mở khóa căn cước điện tử khi không còn căn cứ khóa.
Cơ quan tiến hành tố tụng, cơ quan khác có thẩm quyền gửi văn bản đề nghị mở khóa căn cước điện tử tới công an cấp xã hoặc cơ quan quản lý căn cước công an cấp tỉnh, công an cấp huyện nơi gần nhất để tiếp nhận xử lý.
Trong thời hạn một ngày kể từ ngày nhận được đề nghị mở khóa căn cước điện tử, nơi tiếp nhận phải chuyển đề nghị đến thủ trưởng cơ quan quản lý căn cước Bộ Công an để xem xét và phê duyệt.
Trong thời hạn 2 ngày làm việc kể từ ngày nhận được đề xuất, Thủ trưởng Cơ quan Quản lý Căn cước Bộ Công an sẽ xem xét phê duyệt, thông báo tới cơ quan đề nghị mở khóa căn cước điện tử và công dân.